Ngày 6 tháng 5 tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2019 chính.
Thức khai mạc. Tham dự buổi lễ có lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cùng Đại sứ Anh tại.
Việt Nam và Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh. PP19 là hoạt động được tổ chức nhằm đối phó với.
Một trong số các thảm họa thiên nhiên. Tham dự PP 19, ngoài các chuyên gia của quân đội Hoa Kỳ.
Còn có chuyên gia đến từ các nước như Australia, Canada, Nhật Bản, Malaysia, Hàn Quốc, Peru.
Philippines, Vương quốc Anh, Thái Lan cùng một số tổ chức phi chính phủ trong và ngoài nước.
PP 19 lần đầu tiên được tổ chức ở tỉnh Phú Yên trong thời gian từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 5.
Với các hoạt động nhân đạo lớn như khám chữa bệnh cho người dân, trao đổi chuyên môn về y tế, xây mới.
Sửa chữa trường học và bệnh viện, tham gia giao lưu cộng đồng và tổ chức hội thảo về công tác ứng phó với thiên tai.